Khẩu trang, nước rửa tay kháng khuẩn và phát miễn phí cho hành khách nếu chưa có. Đối với xe buýt, taxi, các doanh nghiệp phải tuyên truyền đến hành khách khi sử dụng dịch vụ phải giữ gìn vệ sinh trên xe, bản thân lái xe phải đeo khẩu trang, bố trí dung dịch rửa tay và khẩu trang dự phòng trên xe. Chiều nay, Công an tỉnh Lào Cai triệu tập Nguyễn Thị Khánh Linh, trú phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, có hành vi sử dụng Facebook cá nhân tung tin không chính xác với nội dung.
Người Trung Quốc bất ngờ tử vong giữa đường tại thành phố Duyên Hải, thành phố Lào Cai, gây hoang mang dư luận.
Qua xác minh từ các cơ quan chức năng, không có người Trung Quốc nào tử vong tại khu vực nói trên.
Trước đó vào hồi 18 h ngày 9 tháng 2 năm 2020, Công an thành phố Lào Cai nhận được tin báo.
Một người nam giới tử vong trong một cơ sở tắm lá thuốc.
Sau khi tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và kết luận nguyên nhân tử vong là do sốc ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai đã lập biên bản vi phạm, đồng thời yêu cầu chị Linh cam kết không tái phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối với Trương Bảo Giang.
Chú ấp Phú Thiện, thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang về hành vi dùng dao đâm chết người.
Tại cơ quan điều tra, Bảo Giang khai nhận do có mâu thuẫn từ trước với anh Nguyễn Phước Giang.
chú xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn.
Khoảng 15 giờ ngày bảy tháng 2, Giang thấy Phước Giang đang ngồi cùng bạn nên đã lấy dao bấm.
Đâm nhiều nhát làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Trần Ngọc Toàn là bạn của nạn nhân cũng bị đối tượng đâm trúng vùng bụng nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Sau khi gây án, đối tượng đã cầm theo hung khí và bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Tiền Giang và Công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống thuộc ấp Tân Cuối, xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 24 đối tượng trên 140 triệu đồng.
Con gà, 23 điện thoại di động, 22 xe mô tô và một số tang vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc do Trương Quốc Thái, cư trú tại ấp Tân Cuối, xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành tổ chức.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh bàn giao đối tượng và tang vật cho Công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều nay tại km 0+500 đường Tránh Huế, thuộc địa phận phường Hương Văn, thị xã Hương Trà.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa hai xe khách và một xe bồn khiến 4 người bị thương.
Thông tin ban đầu, xe khách biển kiểm soát.
B 461 chạy theo hướng Nam Bắc đâm vào đuôi xe khách biển kiểm soát 51B.
Sau đó tiếp tục đâm vào xe bồn chạy theo hướng ngược lại.
Hậu quả làm 4 người bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện và cả ba xe đều bị hư hỏng nặng.
Hiện lực lượng công an đang xác định nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.